Thưa quý vị, sáng nay đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc với Tỉnh ủy Hải Dương về tình hình quán triệt triển khai các chủ trương.
Nghị quyết, chỉ thị của Trung ương về công tác phối hợp lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phục vụ nhiệm vụ ổn định chính trị và phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Tiếp và làm việc với đoàn có đồng chí Trần Đức Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương và các đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương.
Thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Thường xuyên phối hợp trao đổi để thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân gắn với phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Qua đó đã đạt được nhiều kết quả quan trọng tích cực.
Nổi bật đã chủ động triển khai quyết liệt các biện pháp nhằm kiềm chế kéo giảm tội phạm.
Không để hình thành băng ổ nhóm tội phạm có tổ chức hoạt động lộng hành.
Tỷ lệ điều tra khám phá các vụ án hình sự đều đạt và vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Trong triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ, Hải Dương là đơn vị đầu tiên trên cả nước.
Hoàn thành chỉ tiêu trước thời hạn 47 ngày về cấp căn cước công dân do Bộ Công an giao.
Và được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Đặc biệt đã quan tâm chỉ đạo triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Sớm phê duyệt đề án và ban hành nghị quyết của Ban Thường vụ Tỉnh ủy về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Hải Dương.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cấp ủy chính quyền các cấp trên địa bàn tỉnh Hải Dương luôn quan tâm hỗ trợ tối đa trang thiết bị, cơ sở vật chất cho lực lượng công an nhân dân.
Lộ trình đến năm 2025 sẽ hoàn thành đầu tư xây dựng 100% trụ sở công an xã thị trấn.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã tập trung tham luận, thẳng thắn chỉ ra những vấn đề còn tồn tại hạn chế.
Trao đổi một số nội dung biện pháp tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Gắn với nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh Hải Dương, đề ra các giải pháp công tác trọng tâm trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định sự phối hợp thường xuyên thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an và Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương là điều kiện tiên quyết để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Tỉnh ủy Hải Dương tiếp tục quan tâm triển khai có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và quyết định số 90 của Ban Bí thư.
Đồng thời tiếp tục quan tâm hỗ trợ về chế độ chính sách, cơ sở vật chất cho lực lượng công an cơ sở, lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Tỉnh ủy Hải Dương đặc biệt chú trọng quan tâm phối hợp lãnh đạo chỉ đạo trong công tác bảo đảm quốc phòng an ninh, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Điều kiện để các bộ ngành và công an các địa phương có thể lựa chọn phù hợp.
bộ trưởng tô lâm đề nghị tỉnh ủy hải dương đặc biệt chú trọng quan tâm phối hợp lãnh đạo chính trị chật tự an toàn xã hội